Thưa quý vị, vào chiều ngày 10 tháng 1, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã đến Bệnh viện Việt Đức thăm và động viên Đại úy Nguyễn Văn Thưởng, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an huyện Sóc Sơn bị thương trong khi làm nhiệm vụ.
Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn đội ngũ y bác sĩ đã tận tình và rất kịp thời, tập trung cao độ.
Cứu chữa cho đồng chí Nguyễn Văn Thường, đồng thời mong muốn ban giám đốc Bệnh viện Việt Đức.
Tiếp tục có chỉ đạo sát sao, đưa ra phác đồ điều trị hữu hiệu nhất, sử dụng thuốc tốt nhất có thể.
Để đồng chí Thưởng mau bình phục.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng biểu dương tinh thần kiên quyết xử lý, đấu tranh chống tội phạm.
Và các hành vi vi phạm pháp luật của Đại úy Nguyễn Văn Thường, đồng thời chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Thực hiện đầy đủ chính sách đối với cán bộ chiến sĩ bị thương trong khi làm nhiệm vụ.
Lập hồ sơ xử lý nghiêm vụ việc theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào khoảng 20 giờ ngày 7 tháng 1, tổ công tác công an huyện Sóc Sơn thực hiện công tác xử lý vi phạm.
Giao thông tại tuyến đường 35 thuộc xã Hồng Kỳ. Khi thấy tổ công tác, chiếc xe ô tô mang biển kiểm soát.
G 73013 đã bất ngờ quay đầu bỏ chạy và chèn qua người đại úy Nguyễn Văn Thường.
Hậu quả khiến đồng chí Thưởng bị chấn thương sọ não.
Ngay sau đó, công an huyện Sóc Sơn nhanh chóng đưa đồng đội đi cấp cứu tại bệnh viện Việt Đức.
Đồng thời chỉ đạo tổ công tác điều tra làm rõ đối tượng gây ra tai nạn cho đại úy Thường.
Tại cơ quan công an, lái xe Phạm Ngọc Sơn, trú tại huyện Sóc Sơn đã khai nhận hành vi của mình.
Tổ công tác kiểm tra xét nghiệm máu cho thấy nồng độ cồn trong máu của đối tượng là 0,083 mmol trên một lít.
Căn cứ vào các tài liệu thu thập được, Công an huyện Sóc Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Phạm Ngọc Sơn vì hành vi giết người.